Sáng ngày 25 tháng 11, tại hội nghị trực tuyến sơ kết điều trị COVID-19, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết tiêu chí số ca mắc mới trên 100.000 dân trên tuần không còn quan trọng nữa.
Sắp tới sẽ chú trọng đánh giá số liệu ca nhập viện, ca bệnh nặng và tử vong.
Hiện, Việt Nam đã cơ bản kiểm soát được tình hình dịch bệnh sau hơn 5 tháng chống dịch quyết liệt.
Từ ngày 1 tháng 10, khi trở về tình trạng thích ứng linh hoạt, Việt Nam đã thực hiện mục tiêu kép vừa chống dịch COVID-19, vừa phát triển kinh tế.
Tỷ lệ ca nhiễm ở các địa phương có số ca lớn như thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương đã giảm sâu, tỷ lệ tử vong cũng giảm, có lúc giảm xuống hơn 50 ca một ngày.
Tỷ lệ tiêm vaccine covid mười chín của người dân cũng tăng cao, sẽ sớm đạt mục tiêu miễn dịch cộng đồng với hơn 75% người dân được tiêm đủ hai mũi vaccine covid mười chín.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn cho biết thêm sẽ khuyến khích người dân tự phát hiện nhiễm, thông báo cho cơ quan y tế khi có triệu chứng thì đến bệnh viện điều trị.
Theo quy định hiện hành, ba tiêu chí đánh giá cấp độ dịch là tỷ lệ ca mắc mới tại cộng đồng trên số dân trên thời gian.
Độ bao phủ vaccine, bảo đảm khả năng thu dung, điều trị của cơ sở khám bệnh, chữa bệnh các tuyến.
Tuy nhiên, cuối tháng 11 sẽ có một số điều chỉnh trong công tác phòng chống dịch covid mười chín, trong đó có những tiêu chí thích ứng này.
Cục Quản lý Môi trường Y tế phối hợp với một số cục, vụ của Bộ Y tế đang xây dựng chiến lược tổng thể phòng chống dịch covid mười chín.
Thứ trưởng Bộ Y tế đề nghị các địa phương khi đánh giá cấp độ dịch càng chia nhỏ càng tốt, từng cụm dân cư, từng khu phố.
Để có biện pháp nhỏ gọn, hiệu quả, đặc biệt làm sao chăm sóc y tế tiếp cận được người dân.
Để đáp ứng được điều đó, địa phương cần nâng cao năng lực đáp ứng điều trị, đặc biệt cần nỗ lực cung ứng thuốc, đặc biệt là gói thuốc C.
Trong đó có Monopiravir.
Theo thông tin từ Thứ trưởng, Việt Nam đang thí điểm đã dùng gần 250.000 liều Monupiravir, kết quả sơ bộ hết sức khả quan.
Tỷ lệ âm tính sau khi sử dụng thuốc 5 ngày là 72 đến 93%, giảm tỷ lệ tử vong khoảng 50% so với nhóm không sử dụng.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn cũng cho rằng ba trụ cột trong phòng chống dịch covid 19 hiện nay cần tập trung là cách ly.
Xét nghiệm, thu dung, điều trị covid mười chín tại các tuyến y tế cơ sở phải được hết sức coi trọng. Công tác thu dung điều trị bệnh nhân nặng tầng 2, 3 phải được triển khai tại các địa phương.
Đồng thời tăng cường sử dụng thuốc kháng virus đường uống tại cơ sở y tế, làm giảm tình trạng bệnh nhân nặng.
Cùng với sử dụng thuốc Monupiravir, Việt Nam sẽ sử dụng thêm thuốc kháng virus Avigan điều trị COVID-19 từ Nhật Bản.
Thuốc này được phân bổ cho các địa phương cấp cho điều trị bệnh nhân covid mười chín nhẹ.
Bộ Y tế cũng đã có kế hoạch phân bổ cho một số tỉnh, thành phố thuốc kháng thể kép điều trị bệnh nhân covid mười chín nặng.
Các cơ sở y tế sẽ đưa vào sử dụng sớm nhất cho người bệnh nhằm nâng cao chất lượng điều trị, giảm tỷ lệ tử vong.
Hiện nay, cả nước có 95.932 f điều trị tại nhà, chiếm 51,9%, 10.491 ca ở khu cách ly, chiếm 5,68%, 78.406 ca đang điều trị tại bệnh viện, chiếm 42,46%.
Trong đó.
462 ca nặng phải thở máy, chiếm 4,42%, 519 ca đang thở máy, 0,66%. Gần 68 triệu người trên 18 tuổi được tiêm ít nhất một mũi vaccine COVID-19, hơn 45 triệu người tiêm đủ hai liều vaccine.
Ông Lương Ngọc Khuê, Cục trưởng Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cho biết, hiện tại dịch trên thế giới và Việt Nam vẫn hết sức phức tạp.
Chúng ta đã vượt qua đoạn gay cấn nhất của làn sóng dịch thứ tư, tuy nhiên vẫn cần phải chuẩn bị các điều kiện để đón các làn sóng dịch mới, không lơ là, không chủ quan.
Theo hướng dẫn, sau khi khai báo thông tin với trạm y tế, người F cách ly tại nhà sẽ được cấp phát gói thuốc A gồm thuốc hạ sốt và thuốc nâng cao thể trạng.
Nếu có triệu chứng nhẹ, người F sẽ được nhân viên y tế đánh giá tình trạng sức khỏe, được ký cam kết và cấp phát thuốc kháng virus gói C khi có chỉ định dùng thuốc.
Cụ thể, túi thuốc phát cho F đang điều trị tại nhà sẽ bao gồm 3 gói A, B, C và sử dụng tùy thuộc vào triệu chứng của bệnh nhân.
Trong đó, gói thuốc A là những thuốc thông dụng bao gồm thuốc hạ sốt và vitamin nâng cao thể trạng.
Thuốc hạ sốt sẽ được dùng khi người bệnh sốt trên 38,5 độ C, có thể lặp lại mỗi 4 đến 6 giờ nếu vẫn còn sốt.
Các loại vitamin uống ngày hai lần, mỗi lần một viên, gói thuốc này dùng trong 7 ngày.
Gói thuốc B bao gồm các loại thuốc kháng viêm có chứa cortico và thuốc chống đông, đủ dùng trong 3 ngày.
Đây là những loại thuốc đặc trị phải có ý kiến chỉ định của bác sĩ.
Đối với thuốc ở gói B, người bệnh cần lưu ý chỉ sử dụng trong một số tình huống đặc biệt.
Có triệu chứng sớm hơn của suy hô hấp như cảm thấy khó thở, thở hụt hơi, khó thở tăng lên khi vận động.
Nhịp thở khi nghỉ ngơi trên 20 phút mỗi lần, 1 phút hoặc đo SPO2 dưới 95.
Nếu chưa liên hệ được bác sĩ, người bệnh có thể tự uống thuốc kháng viêm và uống thuốc chống đông.
Nhưng không quá 3 ngày. Trong thời gian này, người bệnh cần tiếp tục liên hệ bác sĩ để được hỗ trợ.
Cuối cùng là gói thuốc C.
Đây là thuốc kháng virus đang ở trong giai đoạn thử nghiệm trong chương trình nghiên cứu của Bộ Y tế.
Thuốc hiện chưa được Cục Quản lý Dược Bộ Y tế cấp phép lưu hành.
Thuốc đã được thử nghiệm lâm sàng tại Bệnh viện Thống nhất và đã cho những kết quả khả quan.
Trong chương trình cấp thuốc cho f điều trị tại nhà, gói thuốc C được sự chỉ đạo của Bộ Y tế.
Thêm vào túi thuốc dành cho f điều trị tại nhà và phải có những điều kiện khi sử dụng thuốc.
Người bệnh cần phải ký phiếu chấp thuận tham gia chương trình sử dụng thuốc.
Có kiểm soát tại cộng đồng do người mắc covid mười chín nhẹ trước khi được cấp phát và sử dụng.
Đây là thuốc kháng virus được chỉ định đối với trường hợp f có triệu chứng nhẹ.
Thuốc này được Bộ Y tế cung cấp trong chương trình can thiệp cộng đồng có kiểm soát.
Gói thuốc C chỉ dành cho F đã có kết quả dương tính với sars cov hai.
Dương tính sau khi xét nghiệm test nhanh hoặc test rt pcr, có triệu chứng nhẹ.
Thể hiện qua nhịp thở dưới 20 phút trên một lần, nồng độ SpO2 cao hơn hoặc bằng 96.
Gói thuốc C có lượng thuốc đủ dùng trong 5 ngày.
Mỗi ngày uống 4 viên, chia làm hai lần, mỗi lần hai viên.
Theo các nghiên cứu, bệnh nhân sẽ có sự cải thiện rõ rệt giảm tải lượng virus.
Ở bệnh nhân mắc covid mười chín vừa và nhẹ sau 5 ngày điều trị.
Nhờ đó giảm tỷ lệ nhập viện, giảm tử vong.
Khi cảm thấy khó thở, thở hụt hơi, khó thở tăng lên khi vận động.
Nhịp thở khi nghỉ ngơi 20 lần trên một phút hoặc đo SPO2 bé hơn 96.
Người F phải liên hệ ngay với cơ sở quản lý nhiễm covid mười chín tại nhà.
Để được tư vấn hỗ trợ, nếu có chỉ định nhập viện sẽ cho sử dụng một liều duy nhất trước khi chuyển viện.
Người dân khi tự xét nghiệm và phát hiện dương tính nên gọi điện đến trạm y tế.
Phường, xã, thị trấn hoặc trạm y tế lưu động để được tiếp cận.
Đánh giá tình trạng chăm sóc phù hợp, cấp phát thuốc và can thiệp kịp thời.
Khi có triệu chứng trở nặng, chuyển viện sớm.
Bên cạnh đó, F1 trong gia đình cũng được theo dõi, quản lý, bảo vệ.
Đặc biệt với gia đình có người cao tuổi hoặc có bệnh lý nền.
Ngoài thuốc điều trị covid mười chín tại nhà được cấp, f cần chuẩn bị các thuốc điều trị bệnh nền.
Tăng huyết áp, đái tháo đường, tim mạch, hen phế quản đã sử dụng trong một tháng.
F khi cách ly tại nhà nên giữ tâm lý thoải mái.
Khi gặp khó khăn, liên hệ nhân viên y tế để được tư vấn từ xa.
F tự theo dõi sức khỏe, đo thân nhiệt, đếm nhịp thở, đo SPO2 ít nhất hai lần trên một ngày.
Rửa mũi, xúc họng hàng ngày bằng nước muối sinh lý, thường xuyên tập thở, vận động nâng cao sức khỏe.
Cạnh đó cần uống đủ nước hoặc nhiều hơn nếu sốt, tiêu chảy, không bỏ bữa, ăn uống đủ chất.
Tăng cường dinh dưỡng, trái cây tươi, rau xanh, khai báo y tế mỗi ngày ít nhất một lần.
Hoặc khi có triệu chứng bất thường qua ứng dụng Y tế Hồ Chí Minh hoặc qua phiếu tự theo dõi sức khỏe.
Nơi cách ly phải thông thoáng, không sử dụng máy lạnh trung tâm, thường xuyên làm vệ sinh các bề mặt.
Vật dụng, nhà vệ sinh, sát khuẩn tay, khử khuẩn các vật dụng và bề mặt tiếp xúc như mặt bàn, tay nắm cửa, bồn cầu, lavabo.
Phân loại chất thải đúng quy định, có số điện thoại của nhân viên y tế của cơ sở đang quản lý người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Để liên hệ khi cần tư vấn, hỗ trợ.
Tổng đài 1022 hoặc tổ phản ứng nhanh phường, xã, thị trấn, quận, huyện.
F không tự ý rời khỏi phòng cách ly trong suốt thời gian cách ly, không sử dụng chung vật dụng với người khác.
Không ăn uống cùng với người khác, không tiếp xúc gần với người khác hoặc vật.
trường hợp cần có người chăm sóc người chăm sóc phải đeo khẩu trang kính chắn giọt bắn vệ sinh tay trước khi và sau chăm sóc
Người chăm sóc phải đeo khẩu trang, kính chắn giọt bắn, vệ sinh tay trước khi và sau chăm sóc.